Mỹ tới đây sẽ công bố tờ tiền giấy đặc biệt của nước này có in chữ ký của bà Lynn Malapa, người Mỹ bản địa đầu tiên đảm nhận cương vị giám đốc ngân khố Mỹ nhằm tôn vinh nữ giới.
Bộ trưởng Janet Yellen, lãnh đạo nữ lần đầu tiên của Bộ Tài chính Mỹ, đồng thời là cựu chủ tịch Ngân hàng Dự trữ Liên bang Fed, cho biết tiền giấy mới đang được sản xuất tại xưởng của Cục Khắc dấu và In ấn thuộc Bộ Tài chính ở thành phố Fort Worth, Interior Secretary Holland, and members of the Treasury Tribal Advisory Committee for being with us today. Thank you, Deb. Former Treasurer Rose. bang Texas.
Những tờ tiền này nhằm ghi nhận đóng góp của những phụ nữ đã làm việc tại Bộ Tài chính cũng như là trong ngành kinh tế.
Theo kế hoạch thì tiền giấy mới sẽ được chuyển đến Fed để đưa vào lưu thông trong năm tới.
Sự ra đời của tiền giấy mới là dấu mốc lớn, phản ánh sự ghi nhận đối với vai trò quan trọng của phụ nữ trong nền kinh tế và xã hội Mỹ.